Liên tục trong những ngày vừa qua, chuyến đi biển đầu năm Mậu Tuất 2018 của ngư dân tỉnh Quảng Bình gặp nhiều may mắn.
Cứ sau mỗi chuyến ra khơi, ngư dân thu về nhiều tấn cá trích cho thu nhập hàng chục triệu đồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất, anh Trương Văn Hậu ở xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Cùng các bạn thuyền lại dong thuyền ra khơi.
Chỉ sau một buổi đánh bắt, thuyền trở về đầy ắp cá trích tươi nguyên óng ánh.
Ngư dân hết sức vui mừng phấn khởi. Đi ra đầu năm đến chưa công nhận là được mấy ngày thôi mà công nhận đi không nhiều. Đi được một ngày 2-3 tấn, 3-4 tấn đó. Đi nào đến khi nào có hết là khi nào là dân người ta là muốn đi hết để làm để kiếm bất cứ nào cái đồ thu mua đó dồi dào hơn là ứng đi nhiều hơn.
Theo các ngư dân, ngư trường cá trích chỉ cách bờ khoảng 5 đến 6 hải lý.
Nên mỗi lần ra khơi đánh bắt chỉ cần 2 đến 3 lao động.
Mỗi ngày đi được hai chuyến sáng sớm và chiều tối.
Mỗi chuyến đi chỉ mất 4 đến 5 tiếng đồng hồ là có thể đánh bắt được hàng tấn cá trích.
Với giá khoảng từ 15 đến 20 đồng một kg.
Trung bình mỗi ngày ra khơi cũng đem lại thu nhập gần chục triệu đồng.
Nhân dân ở Hải Ninh cũng rất phấn khởi, đặc biệt là cái con cá trích nó được mùa làm cho là nhân dân phấn khởi và an tâm. Đặc biệt sau sự cố môi trường biển thì đến thời điểm này biển đã ổn định và nhân dân được khẳng định là cái nghề truyền thống của quê hương Hải Ninh.
Là nghề khác hội nông dân cũng luôn luôn là động viên bà con kịp thời bám biển, bám ngư trường.
Để đánh bắt khai thác thủy sản đúng mùa vụ, tạo việc làm công ăn tại chỗ cho con em địa phương.
Toàn xã Hải Ninh hiện có hơn 100 thuyền, chủ yếu tham gia đánh bắt gần bờ.
Do thời điểm này được mùa cá trích nên số lượng thuyền đánh bắt cũng tăng lên.
ngay sau khi các thuyền vượt qua thuyền đánh bắt cũng tăng lên
Các thương lái đã tập trung thu mua để đem ra chợ bán.
Trong những ngày đầu xuân, việc ngư dân ra khơi trúng được những mẻ lưới đầy cá trích.
Sẽ tạo thêm sự phấn khởi, động lực cho ngư dân ra khơi bám biển.